Mưa lớn kéo dài khiến nhiều khu vực ở Thừa Thiên Huế ngập sâu trong biển nước.
Đã có 4 người chết và 4 người mất tích, gần 17.600 ngôi nhà bị ngập.
Thiệt hại về tài sản ngày càng tăng, nhiều nơi đang bị cô lập.
Theo thống kê sơ bộ, đến nay bão lũ tại Thừa Thiên Huế đã làm 4 người chết và 4 người mất tích.
Gần 17.600 ngôi nhà bị ngập từ 0,2 đến 0,8 mét, có nơi ngập sâu đến 2,5 mét.
Một số nơi bị cô lập, chính quyền các cấp đang tích cực triển khai các biện pháp.
Nỗ lực tìm kiếm những người bị lũ cuốn trôi.
Hiện lũ trên các sông đang xuống chậm và dao động ở mức cao.
Trên sông Hương tại Kim Long 3,64 m, trên báo động 3 là 0,14 m.
Sông Bồ tại Phú Ốc 4,41 m, dưới báo động 3 là 0,09 m.
Sông Tả Trạch tại Thượng Nhật 59,46 m, sông Truồi tại Cầu Truồi 2,83 m.
Sông Âu Lâu tại Phong Bình 2,5 m. Mực nước trên các sông tiếp tục lên trên mức báo động 3.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Báo nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi ở các huyện Nam Đông, A Lưới, Phong Điền, Phú Lộc.
Nên các cấp chính quyền có phương án tránh các tai nạn có thể xảy ra.